Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng, đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Vũ Văn Nguyên về hành vi đâm người khác bị thương nặng và chống trả lực lượng chức năng khi bị truy bắt.
Trước đó giữa anh Vũ Toàn Thắng và Nguyên xảy ra mâu thuẫn, Nguyên đã sử dụng hung khí đâm khiến nạn nhân bị thương tích nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Nguyên rời hiện trường về nhà. Nhận tin báo, công an quận Ngô Quyền điều động lực lượng phối hợp cùng tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự tổ chức truy bắt đối tượng.
Tuy nhiên, Nguyên cầm dao, cầm rìu chống trả lực lượng vây bắt. Các chiến sĩ công an đã kịp thời xông vào quật ngã, tước hung khí và khống chế đối tượng.
Tuy nhiên, do quá trình tiếp cận bắt đối tượng diễn ra trên cao, địa thế hẹp và nguy hiểm, hai chiến sĩ công an đã bị thương.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Nguyên thừa nhận bị nhiễm HIV/AIDS.
Vào khoảng 12 h 40 phút trưa ngày hôm nay, một đối tượng cầm dao nhọn vào tiệm vàng bạc cầm đồ Liễu Hiền có địa chỉ tại số 147 Lê Lợi.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, uy hiếp chủ cơ sở thực hiện hành vi cướp tài sản. Đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Quang Trường xách theo một chiếc túi màu đen đi đến tiệm vàng cầm đồ Liễu Hiền tại thành phố Lạng Sơn để hỏi mua vàng.
Sau đó bất ngờ rút dao khống chế hai mẹ con chủ tiệm vàng để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, chủ cửa hàng đã kịp thời hô hoán người nhà trên tầng.
Thấy có người chạy xuống, đối tượng đã dùng dao đâm con gái chủ cửa hàng gây thương tích nhẹ.
Sau đó các nạn nhân đã khống chế được đối tượng.
Lực lượng công an đã khẩn trương có mặt, khám nghiệm hiện trường, đưa đối tượng và nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Ngô Văn Toàn và Nguyễn Thị Hồng Thắm là hai chủ quán karaoke vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa.
Tỉnh Phú Yên, khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 17 tháng 9, tổ công tác.
Phối hợp kiểm tra hành chính bắt quả tang hai nhóm nam nữ gồm 10 đối tượng.
Đang sử dụng ma túy tại quán karaoke Ronrin ở phường Hòa Hiệp Nam.
Tiếp đó trong đêm ngày 28 tháng 9, công an thị xã Đông Hòa kiểm tra hành chính.
Bắt quả tang 13 đối tượng thuê hai phòng hát tại quán karaoke Bảo Trâm ở phường Hòa Vinh để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh 13 đối tượng trên đều cho kết quả dương tính với ma túy.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại khu vực nhà kho.
Ở phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tin từ Công an quận Hà Đông cho biết là cơ sở này đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động.
Từ năm 2020 do không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không chấp hành quy định, vẫn lén lút hoạt động.
Gây hậu quả là xảy ra cháy khiến một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng nay, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ cháy.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ và hàng chục phương tiện đã được điều động đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ chữa cháy.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại về nhà xưởng là khoảng hơn 800 mét vuông.
Ngay sau khi kết thúc nhiệm vụ dập tàn lửa, lực lượng chức năng quận Hà Đông đã tiến hành.
Các biện pháp nghiệp vụ tại hiện trường để phục vụ điều tra nguyên nhân cháy.
Và nguyên nhân tử vong của một bảo vệ.
Một vụ cháy lớn khác cũng xảy ra tại cửa hàng dụng cụ thể thao Công Khanh.
Ở số 45 đường Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Điểm xuất phát cháy là gác lửng của cửa hàng, là nơi tập trung nhiều hàng hóa thể thao.
Nên đã nhanh chóng bắt lửa bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã xuất xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, do ngọn lửa tỏa ra lượng nhiệt và khói khí độc lớn nên các chiến sĩ đã sử dụng mặt nạ phòng độc.
Thang triển khai hai hướng thoát khói, dập tắt đám cháy.
Nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện. Thiệt hại vụ cháy đang được thống kê. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt khẩn cấp ông Vi Đức Ninh, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Cũng liên quan đến vụ án này, lực lượng chức năng đã khởi tố một bị can nguyên là cán bộ công tác tại một đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an về hành vi.
Ông Vi Đức Ninh bị bắt vì nhận hối lộ liên quan đến một vụ án ma túy mà Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Chịu trách nhiệm kiểm sát điều tra. Được biết, ông Ninh ra đầu thú vào ngày 15 tháng 10, sau đó bị bắt khẩn cấp.
Công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan điều tra hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 21, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Một, xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch covid.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
khiển trách ban cán sự ủy ban nhân dân tp đà nẵng các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các đồng chí Lê Trung Trinh, Huỳnh Đức Thơ, Hồ Kỳ Minh, Trần Văn Miên, Nguyễn Văn Phụng.
Cảnh cáo đồng chí Ngô Thị Kim Yến, khai trừ ra khỏi Đảng đồng chí.

Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm sâu sắc, tập trung lãnh đạo chỉ đạo khắc phục kịp thời các vi phạm.
Khuyết điểm đã được chỉ ra, kiểm điểm, xử lý kỷ luật, xem xét trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân có liên quan.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tiếp tục xem xét một số đảng viên liên quan đến vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đồng chí Phùng Ngọc Tấn, nguyên bí thư chi bộ.
Nguyên quyền trưởng ban tổ chức cán bộ, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Cảnh cáo đồng chí Nguyễn Quang Thuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Khiển trách các đồng chí Phạm Văn Đức, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Chủ tịch Viện Hàn lâm.
Nguyên Giám đốc Học viện Khoa học Xã hội, Võ Quang Trọng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Viện Hàn Lâm, nguyên Giám đốc Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Trần Minh Tuấn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Nguyên trưởng ban tổ chức cán bộ, nguyên phó giám đốc thường trực Học viện Khoa học Xã hội.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 19 đối với Ban Cán sự Đảng Bộ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiệm ký 2016-2021, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo các đồng chí Mai Văn Trinh, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cục trưởng Cục Cơ sở Vật chất, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng.
Ủy viên thường trực Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm học 2018-2021. Nguyễn Huy Bằng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Nguyên chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng bộ, nguyên Chánh Thanh tra Bộ.
Trần Thanh Khiết, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Bộ, Giám đốc Ban Quản lý các dự án.
Trần Tú Khánh, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Bộ, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính.
Bộ Giáo dục và Đào tạo. Khiển trách đồng chí Nguyễn Hữu Độ.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí Phùng Xuân Nhạ.
Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xem xét báo cáo của Tỉnh ủy Hòa Bình và Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Hà Quang Dĩnh, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm pháp luật trong hoạt động tố tụng gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Thiệt hại tiền, tài sản của nhà nước, gây dư luận xấu trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đồng chí Nguyễn Hữu Hảo, tỉnh ủy viên, ủy viên Đảng đoàn, trưởng ban Kinh tế Ngân sách.
Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư huyện ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cam Lâm.
Và đồng chí Lương Dự, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã vi phạm nguyên tắc, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, vi phạm pháp luật về đất đai, xây dựng gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục.
Nguy cơ thất thu ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến quy hoạch, hạ tầng, quản lý đất đai.
Trật tự xây dựng và sự phát triển của địa phương, gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật.
Các đồng chí Hà Quang Dĩnh, Nguyễn Hữu Hảo và Lương Dự về những vi phạm nêu trên.
Xem xét kết quả giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy bên cạnh những ưu điểm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Bắc Ninh đã có một số vi phạm khuyết điểm.
Trong ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong công tác cán bộ, quản lý sử dụng đất đai.
Thực hiện các dự án đầu tư công và mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí Thường trực Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Khắc phục kịp thời các vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Kiểm điểm xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Chỉ đạo kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với các đảng ủy.
Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau một thời gian truy tìm, ngày hôm nay Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Thị Thành Thúy, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Là chủ mưu trong vụ án vận chuyển trái phép gần 2.400 viên ma túy hồng phiến.
Theo hồ sơ, ngày 24 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Xảy ra ngày 16 tháng 3 và khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Hùng, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều tra mở rộng vụ án đã xác định Thúy là đối tượng chính, chủ mưu, trực tiếp thuê Hùng.
Vận chuyển gần 2.400 viên hồng phiến từ Quảng Trị ra Quảng Bình.
Ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Thúy.
Khi biết tin Hùng bị bắt, Thúy đã xóa thông tin liên lạc, thay số điện thoại và trốn khỏi địa phương.
Sau hơn một tháng truy tìm, cơ quan công an xác định vào ngày 15 tháng 10, Thúy trở về địa phương thăm gia đình.
Trong thời điểm Thúy đang di chuyển vào thành phố Đồng Hới để bắt xe đi vào phía Nam thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, hôm nay 20 tháng 10, trong không khí cả nước hân hoan chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Thì cũng có những người phụ nữ được mệnh danh là những bông hồng thép mang trên mình bộ sắc phục công an nhân dân.
Vẫn miệt mài.
Trên cuộc chiến phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một nữ trinh sát như thế.
Tám bánh heroin, 6.582,62 gam ma túy tổng hợp methamphetamine và ketamin, 88 túi chứa các viên ma túy tổng hợp.
Hai cân điện tử cùng một số đồ vật liên quan là tang vật của vụ án ma túy được triệt phá năm 2019 tại Hà Nội.
Các đối tượng trong đường dây mua bán lần này được nhận định đều là những nhân vật cộng cán.
Lợi dụng Hà Nội là địa bàn rộng, các đối tượng chuẩn bị cả cân tiểu ly để cân bán lẻ và thuê những chung cư cao cấp để che mắt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, những mánh khóe đó cũng không thể qua mắt được Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu và các cán bộ trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành.
Phố Hà Nội. Lúc không được suy nghĩ chín chắn và vì hoàn cảnh cuộc sống có nhiều việc đã đưa đẩy tôi đến phạm tội ạ.
Là nữ trinh sát duy nhất có 15 năm gắn bó.
Với đội phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu không thể nhớ mình và các đồng đội đã tham gia bao nhiêu vụ án, bắt giữ bao nhiêu đối tượng hoạt động phạm tội về ma túy.
Mỗi lần truy bắt tội phạm cũng là lần chị và đồng đội phải đối diện với hiểm nguy.
Nhưng với bản tính quyết đoán và tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, khát khao giữ bình yên cho nhân dân đã giúp người chiến sĩ công an nhân dân vượt qua mọi thử thách.
Thực ra vất vả thật đấy, nhưng mà với cái nhiệt huyết của mình đã vào ngành công an thì bao giờ cũng được rèn luyện về phẩm chất, năng lực cũng như là chính trị và các cái tố chất để làm một người công an thì chúng tôi là đều phấn đấu hết sức mình để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Chí là nữ.
Nhưng mà rất năng nổ nhiệt tình, không ngại khó ngại khổ, không ngại hiểm nguy gian khó mà đồng chí sẵn sàng nhận bất cứ các nhiệm vụ được giao.
Người cán bộ mà phải nói là có một cái tư cách đạo đức rất là tốt, lối sống rất trong sáng và giản dị.
Khi bắt tay vào phá án, ở người nữ trinh sát ấy dường như không còn khái niệm về giới tính.
Chị luôn hết mình với công việc, hóa thân vào những vai diễn khác nhau để hoàn thành nhiệm vụ.
Chồng cũng trong lực lượng công an, cũng phải trực, cũng phải đi nhiều.
Con cái thì nhỏ, bố mẹ thì ở dưới quê là cũng rất vả.
Nhưng mà công việc của mình đòi hỏi phải như thế, mình phải khắc phục vượt qua thôi.
Không có sự lựa chọn, cố gắng thôi.
Tôi cho rằng là với một người phụ nữ mà cái bản lĩnh như thế thì phải nói rằng là kể cả nam giới nhiều người cũng chưa chắc đã có cái bản lĩnh như là đồng chí Diệu này.
Địa bàn nơi chị công tác, những tụ điểm phức tạp về ma túy đã dần bị triệt xóa, mở ra cuộc sống bình yên mới.
Sau 15 năm công tác, Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu nhận được nhiều bằng khen, giấy khen.
Nhưng đối với chị, phần thưởng lớn nhất chính là sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Những cuộc điện thoại hay lời động viên của quần chúng nhân dân là nguồn cổ vũ, sức mạnh lớn lao giúp chị và đồng đội chiến thắng trên mặt trận đấu tranh với cái chết trắng.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 10 theo giờ địa phương, đoàn của tổ công tác liên ngành về việc Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã có buổi làm việc với chuẩn tướng.
Abu Syed Mohamud Bakir, quyền tư lệnh phái bộ UNISFA cùng các lãnh đạo phái bộ UNISFA.
Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan của phái bộ UNISFA đã chia sẻ thông tin về tình hình trên thực địa.
Cũng như cơ cấu tổ chức và các hoạt động chính của phái bộ.
Chuẩn tướng Abu Sies Mohamud Bakir, quyền tư lệnh phái bộ UNISFA cùng đại diện nhiều cơ quan.
Đều đánh giá cao trình độ chuyên môn.